Trước tình hình biến đổi khí hậu như hiện nay, các cơn bão dự báo sẽ ngày càng có những diễn biến phức tạp hơn.
Các tỉnh thành miền Trung, trong đó có Bình Định, được xem là nơi thường xuyên phải gánh chịu hậu quả của bão gây ra.
Do đó, một trong những nội dung quan trọng trong công tác ứng phó với thiên tai đối với các khu vực tuyến biển như Bình Định.
Là phải sớm đầu tư, nâng cấp đồng bộ hệ thống cảng cá, kè biển để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Đó là nội dung được Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh.
Sau khi đi kiểm tra thực tế tại khu vực neo đậu tàu cá và kẻ cờ biển Tam Quan, thị xã Hoài Nhơn.
Bình Định là địa phương có đội tàu lớn nhất cả nước với hơn 6.000 tàu cá có công suất hơn 200 cv.
Trong đó hơn một nửa là tàu khai thác xa bờ, hoạt động rất rộng trên vùng biển Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều khu vực neo đậu tàu cá của tỉnh hiện nay như cảng cá Quy Nhơn, Đề Di và khu neo đậu tàu cá Tam Quan.
Đều bị quá tải, chưa đáp ứng nhu cầu neo đậu và phát triển hậu cần nghề cá của ngư dân. Chúng tôi đang kiến nghị với Bộ Nông nghiệp và Thủ tướng là phải quy hoạch lại cái cảng cá Tam Quan và khu neo đậu, bảo đảm cho lúc mà bão thì có cái nơi tránh trú bão an toàn cho ngư dân, cũng đồng thời là có cái khu để mà ngư dân người ta có thể làm cái dịch vụ hậu cần nghề cá, trao đổi cái sản phẩm hàng hóa.
Kiểm tra thực tế tại cảng cá Tam Quan.
Thị xã Hoài Nhơn, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho rằng.
Với số lượng tàu thuyền của Bình Định như hiện nay và định hướng đẩy mạnh phát triển kinh tế biển.
Thì việc đầu tư mạnh cho cơ sở hạ tầng, dịch vụ hậu cần nghề cá để khai thác và sử dụng hiệu quả.
Lợi thế kinh tế biển là điều cấp thiết.
Chúng ta biết là cái thiên tai gần đây, đặc biệt là cái cơn bão số 9 vừa qua.
Thì một trong những nội dung chúng ta tăng cường công tác ứng phó quan trọng nhất là hướng đặc biển.
Với 96.000 cái tàu đánh cá của chúng ta, Bình Định là một trong địa phương trọng điểm.
Chúng tôi rất hoan nghênh vừa rồi địa phương đã sắp đặt trật tự để các tàu chúng ta vào tránh trú bão.
Tuy nhiên, so với yêu cầu của cái khối lượng tàu thuyền nó quá lớn như vậy.
Thì chúng ta cần thiết phải tập trung tăng cường nguồn lực để nâng cấp hai cái cơ sở cảng rất lớn của chúng ta.
Đối với việc sửa chữa nâng cấp kè cửa biển Tam Quan, thị xã Hoài Nhơn.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đồng ý với những đề xuất của địa phương.
Đồng thời cho biết, Bộ sẽ phối hợp với tỉnh, huyện xây dựng phương án kế hoạch để xây dựng bảo đảm công trình hoàn thành sẽ phát huy hiệu quả tối đa.
Không chỉ góp phần giảm thiểu thiệt hại khi bão đổ bộ mà còn giúp phát triển kinh tế biển của địa phương.